Năm 1979, chuẩn úy tiểu đội trưởng Lường A Phừ được Chủ tịch nước tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân vì đã có thành tích xuất sắc trong cuộc chiến bảo vệ biên giới.
Rời quân ngũ, ông trở về sinh sống tại Nậm Ban.
Tại đây, ông tiếp tục phát huy tinh thần sung kích, đi đầu trong cuộc chiến chống đói nghèo cùng bà con dân bản.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự của chúng tôi ghi nhận tại bản Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Năm trôi qua, những kỷ vật này vẫn được ông Phừ nâng niu cất giữ.
Thời gian đã quá dài nên ông Phừ không còn nhớ nổi ông có bao nhiêu phần thưởng mà ông được Đảng, Nhà nước trao tặng.
Duy nhất danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân là ông còn nhớ rành rọt cả từ ngày tháng năm được phong tặng.
Ông Phừ cho biết, ông nhớ rõ như vậy là vì nó gắn bó với những kỷ niệm cùng với đồng đội mà ông không thể nào quên.
Khi tôi còn ở bộ đội thì các đồng đội tình cảm với nhau như ruột thịt. Người miền xuôi hay miền ngược cũng như một thôi.
Những cái ăn thì do mình nhiều tuổi hơn nên mình nhờ anh em.
Anh hùng lực lượng vũ trang Lù A Phừ từng làm nhiệm vụ thông tin, tham gia khảo sát biên giới.
Khi làm chiến sĩ nuôi quân, ông tận tụy tìm rau, kiếm măng rừng, cải thiện bữa ăn cho bộ đội.
Ở vị trí nào ông cũng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được phân công.
Khi trở về với đời thường, ông Phừ là thương binh hạng 3 trên 4 với cuộc sống bình dị.
Trong bản Nậm Vạc 2, ông là tấm gương mẫu mực, giáo dục con cái để mọi người noi theo.
Sau khi phục vụ cách mạng quay trở về, tôi vận động gia đình, đồng bào trong thôn làm ăn cho đúng.
Không nghe lời kẻ xấu bỏ nhà đi, vì khi quay về thì chỉ thêm nghèo đói.
Không có nhà ở thì sẽ nghèo khổ. Tôi vận động người dân trong thôn như vậy.
Được bác nhắc nhở là bà con mới được ổn định.
Như thế là rất là bà con rất là cảm ơn bác Hừ.
Nhân dân chỉ bà con chỉ nghe người ta tuyên truyền kể xấu, trốn chỗ nào chỗ kia.
Thì tuần là được bác vừa tuyên truyền nhắc nhở cho bà con ổn định cuộc sống, cố gắng làm ăn.
Cuộc sống tuy còn nhiều khó khăn trước mắt, nhưng với anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Lầu A Phư.
Việc giáo dục con cái nên người và chia sẻ khó khăn với xóm làng.
Là lẽ sống trên đỉnh Nậm Ban.